Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 đã chính thức khai mạc.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét nhiều vấn đề quan trọng của đất nước.
Theo lịch trình, Quốc hội sẽ xem xét thảo luận các báo cáo về kết quả thực hiện.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2019.
Quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2019.
Quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước.
Phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2023.
Trên cơ sở đánh giá khách quan, toàn diện về những kết quả đạt được.
Thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế tồn tại, Quốc hội sẽ nghiên cứu, phân tích.
Thảo luận kỹ lưỡng nhằm đưa ra các mục tiêu, nhiệm vụ và những giải pháp có căn cứ.
Có cơ sở khoa học.
Phù hợp với tình hình thế giới và trong nước để thúc đẩy phát triển.
Kinh tế xã hội nhanh và bền vững, tiếp tục chăm lo cuộc sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Kiên quyết, kiên trì bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Giữ vững tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong nước.
Và góp phần tích cực xây dựng môi trường hòa bình, hợp tác, phát triển trong khu vực.
Nâng cao vị thế của đất nước ta trên trường quốc tế.
Về công tác lập pháp, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 12 dự án luật, bộ luật.
Bốn dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 9 dự án luật khác nhau.
Đồng thời, Quốc hội cũng sẽ nghe báo cáo về công tác đối ngoại năm 2019.
Trong đó có tình hình Biển Đông, tiến hành giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Giai đoạn 2014-2018, xem xét các báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Gửi đến kỳ họp thứ 8 và kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri.
Gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14. Các báo cáo công tác về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội, công tác nhân sự và quyết định một số vấn đề quan trọng khác.
Để kỳ họp đạt kết quả tốt nhất, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm trước cử tri và nhân dân, tập trung trí tuệ.
Dành thời gian nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc để góp phần vào thành công của kỳ họp.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14. Xin trân trọng cảm ơn.
Ngay sau phiên khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trình bày báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm.

Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Nhiều đại biểu đồng tình và đánh giá cao với báo cáo của chính phủ khi đã thẳng thắn chỉ ra những điểm tích cực cũng như những vấn đề còn tồn tại trong công tác điều hành.
Báo cáo trước Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Thực hiện kết luận của Trung ương và các nghị quyết của Quốc hội với phương châm kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, bứt phá, hiệu quả.
Chính phủ đã ban hành các nghị quyết số 01, 02 và quyết liệt chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Triển khai thực hiện đồng bộ, hiệu quả những nhiệm vụ giải pháp đề ra ngay từ đầu năm.
Luật bảo vệ môi trường dự kiến chúng ta sẽ hoàn thành toàn diện các mục tiêu kinh tế xã hội năm 2019, là năm thứ hai liên tiếp đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ tiêu chủ yếu.
Trong đó có 5 chỉ tiêu vượt kế hoạch.
Tăng trưởng kinh tế vượt mục tiêu đề ra trong khi vẫn duy trì ổn định kinh tế vĩ mô vững chắc hơn, lạm phát được kiểm soát tốt.
Và các cân đối lớn của nền kinh tế được củng cố, mở rộng.
Đời sống của nhân dân trên mọi miền đất nước đều chuyển biến rõ nét.
Những chủ trương chính sách rồi sự điều hành rất là tích cực của chính phủ, sự nỗ lực cố gắng của toàn dân.
Cộng đồng doanh nghiệp thì chúng ta đã đạt được những cái thành tích tăng trưởng và thành tích ổn định kinh tế vĩ mô rất là đáng ghi nhận.
Có thể nói là chúng ta đang là một trong những cái nền kinh tế có tốc độ tăng trưởng cao nhất trong khu vực và trên thế giới.
Năm 2018 vừa qua thì tốc độ tăng trưởng chúng ta đã có những cái bước.
Tăng trưởng tốt nhưng mà tiếp tục năm 2019 này thì chúng ta lại có tốc độ tăng trưởng rất là cao.
Thì điều này nó cũng là thấy được cái điều hành rất là nhanh nhạy của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã báo cáo về tình hình Biển Đông gần đây diễn biến phức tạp.
Trong đó có việc vi phạm nghiêm trọng các vùng biển của Việt Nam được xác định theo luật pháp quốc tế.
Trái với tuyên bố DOC và các thỏa thuận cấp cao.
Đảng, nhà nước ta đã nhất quán chủ trương những gì thuộc về độc lập chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ, chúng ta không bao giờ nhân nhượng.
Đồng thời giữ vững môi trường hòa bình, ổn định cho phát triển đất nước.
Chúng ta đã, đang và tiếp tục kiên quyết, kiên trì đấu tranh bằng nhiều biện pháp phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hiệp Quốc về luật biển 1982 và đấu tranh trên thực địa.
Đồng thời gìn giữ môi trường hòa bình và quan hệ hữu nghị, hợp tác với các nước.
Trình bày báo cáo thẩm tra trước Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Vũ Hồng Thanh khẳng định cơ bản đồng tình với các giải pháp chính phủ đề ra cho năm 2020.
Trong đó nhấn mạnh việc tiếp tục duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, an toàn hệ thống và kiểm soát tốt lạm phát.
Đẩy nhanh thực hiện đồng bộ chất lượng các dự án quan trọng quốc gia.
Đặc biệt là các dự án trong lĩnh vực giao thông và công nghệ thông tin.
Hôm nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ công bố quyết định điều động công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Theo đó, 40 đồng chí công an chính quy được điều động bố trí.
Để đảm nhiệm các chức danh trưởng công an xã, phó trưởng công an xã, công an viên.
Tại 13 xã thuộc các huyện Đại Lộc, Đông Giang, Phú Ninh, Núi Thành, Bắc Trà My.
Thị xã Điện Bàn và thành phố Tam Kỳ.
Thời gian qua, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam đã điều động nhiều đồng chí công an chính quy.
Đang công tác tại công an tỉnh, công an cấp huyện.
Đến đảm nhiệm các chức danh công an xã tại các xã trên địa bàn tỉnh.
Nhất là các xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, bước đầu đem lại hiệu quả tích cực.
Tình hình an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở được đảm bảo và có những chuyển biến rõ rệt.
Theo kế hoạch, trong thời gian tới, Công an tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục điều động.
Để đảm bảo 100% các xã được bố trí công an chính quy.
Nếu có thể trước đại hội đảng cấp xã, chậm nhất là giữa nhiệm kỳ hai nghìn.
Với nhiều cách tổ chức hay, sáng tạo, những mô hình toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang đang thực sự phát huy được hiệu quả.
Những mô hình này đã huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội, góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội địa phương.
Ghi nhận của phóng viên thời sự INTV.
Với người dân thôn Yên Trung, hình ảnh những cán bộ của tổ an ninh tự quản tới tận nhà.
Để tuyên truyền về pháp luật như thế này đã không còn xa lạ.
Thôn Yên Trung là cửa ngõ đi vào địa bàn thị trấn Na Hàng.
Những năm trước, tình hình an ninh trật tự địa bàn có nhiều phức tạp.
Hiểu biết của người dân còn hạn chế, cùng với đó thường xuyên xảy ra những vụ trộm cắp và đánh bạc.
Tuy nhiên, từ năm 2016, sau khi tổ an ninh tự quản được thành lập.
An ninh tại thôn đã dần ổn định, không phát sinh các sự vụ. Từ khi đi vào hoạt động thì tôi thấy tổ an ninh tự quản là nói chung là hoạt động là ở thôn là tốt, mọi điều là.
Không có gì xảy ra, mới lại tuyên truyền pháp luật là các đồng chí xuống cũng xuống với nhân dân của thôn.
Và từ đấy là nhân dân chúng tôi là nói chung là an tâm hơn.
Thì chúng tôi luôn luôn duy trì tổ an ninh tự quản.
Kể quá giờ quy định là chúng tôi đến để đi xung quanh địa bàn thôn để kiểm tra nắm bắt tình hình thực tế.
Rồi sau đó nếu như có cái gì bất thường thì chúng tôi đã kiểm tra và xử lý luôn.
Thì qua 2 năm nay đến năm đến nay là trong năm 2019 là.
Cả thôn không có vụ việc gì từ dù nhỏ nhất.
Là địa bàn nội huyện nên có nhiều hộ gia đình hoạt động kinh doanh nhà nghỉ, phòng trọ.
Vì vậy, việc phân công cắt cử lực lượng thường xuyên tăng cường tổ chức các buổi tuần tra kiểm soát, nhất là vào ban đêm.
Tổ an ninh trật tự khu phố 8, thị trấn Na Hàng đã nhiều lần kịp thời phát hiện những sai phạm.
Hay ngăn chặn xử lý có hiệu quả các vụ việc phức tạp phát sinh ngay từ cơ sở.
Đội tự quản phân công nhau để đi tuần tra.
Đảm bảo cái an ninh trật tự.
Hai nữa là do cái điều kiện của cái địa bàn nó rộng.
Thì ở đây là đội tự quản thành lập, tức là tổ chức 15 thành viên.
Thì nói chung là về công tác an ninh là tương đối tốt.
Không có vụ việc xảy ra như là cờ bạc, đánh nhau rồi là trộm cắp là không xảy ra.
Tính đến thời điểm hiện tại.
114 trong tổng số 114 thôn bản tổ dân phố trên địa bàn huyện Na Hàng.
Đã có các mô hình tự quản của mình.
Từ các mô hình, quần chúng nhân dân đã cung cấp cho cơ quan công an nhiều nguồn tin có giá trị.
Các mô hình thực sự đang dần trở thành những cánh tay nối dài của lực lượng công an.
Bước đầu thì cái việc giúp cho công an trong cái giải quyết tình hình an ninh trật tự cơ sở là.
Là cái cụ thể nhất là cái việc ban đầu là cái việc giải hòa.
Cái vụ việc mâu thuẫn nhỏ trong các thôn bản, đặc biệt là ở đây là cái địa bàn miền núi.
Cái việc xảy ra mâu thuẫn trong gia đình trong cái sử dụng rượu chè.
Cũng như cái hiểu biết kiến thức về pháp luật.
Là cái tổ tự quản giải quyết bước đầu cho giúp đỡ cho công an rất nhiều trong vấn đề đó.
Mô hình tự quản về an ninh trật tự ở huyện Na Hàng đã và đang phát huy vai trò hiệu quả.
Góp phần phát huy sức mạnh toàn dân tham gia phòng chống tội phạm.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.